Tiếp theo sẽ là những thông tin mà chúng tôi mới cập nhật.
Không phải dự thi vòng loại 1.500m vào buổi sáng, các vận động viên trong top đầu được vào thẳng phần thi chung kết.
Nguyễn Huy Hoàng là vận động viên duy nhất của đội tuyển Việt Nam tham dự nội dung này và xuất phát ở làn bơi thứ 6.
Kình ngư sinh năm 2000 có xuất phát khá tốt khi liên tục duy trì được vị trí số 4 sau khi kết thúc 500m đầu tiên.
Những cố gắng của Hoàng sau đó đã giúp anh chen chân vào top 3 vận động viên dẫn đầu.
Và sau 800 m, Huy Hoàng vươn lên dẫn trước, vượt qua Sun Giang của Trung Quốc.
Ưu thế dẫn đầu này của Hoàng được duy trì trong khoảng 400 m trước khi bị kình ngư Sun Giang của Trung Quốc đòi lại.
Khi đã hoàn thành được 3 phần tư quãng đường.
Sun Yang đã bứt tốc ở thời điểm quyết định để giành tấm huy chương vàng với thời gian 14 phút 58 giây 53.
Huy Hoàng về thứ hai với thành tích đáng khen ngợi 15 phút 01 giây 63.
Đây là tấm huy chương bạc lịch sử của đội tuyển bơi lội Việt Nam tại các kỳ ASEAN.
Người hâm mộ bóng đá Việt Nam vừa đón nhận một tin vui.
Khi trung vệ Đình Trọng sẽ chắc chắn trở lại trong trận đấu tứ kết.
Với Olympic Series sắp tới.
Trong buổi kiểm tra y tế mới nhất.
Trung vệ Đình Trọng của Olympic Việt Nam.
Đã được bác sĩ Nguyễn Trọng Hiền.
Phó tiểu ban y tế của đoàn thể thao Việt Nam.
Tại ASEAN 2018 trực tiếp thăm khám.
Kết quả cho thấy.
Trung vệ này chỉ bị căng cơ chậm.
Không có bất cứ vấn đề nào nghiêm trọng.
Dưới sự chăm sóc của các bác sĩ.
Đình Trọng đã có sự hồi phục rất tích cực.
Tuy nhiên, để đảm bảo an toàn cho trung vệ trẻ này.
Ban huấn luyện đã quyết định.
Không sử dụng anh trong trận đấu vừa qua gặp Bahrain.
Nếu không có gì thay đổi.
Gần như chắc chắn Đình Trọng sẽ ra sân ngay từ đầu.
Trong trận tứ kết gặp Olympic Syria sắp tới.
Đây chắc chắn là tin rất vui.
Đối với huấn luyện viên Park Hang-seo.
Khi ông sẽ có được sự phục vụ của cả ba trung vệ ưng ý nhất.
Chuyển sang những diễn biến của bóng đá châu Âu.
Đêm qua rạng sáng nay.
Vòng 1 của giải vô địch quốc gia Đức đã chính thức khởi tranh.
Với cuộc đọ sức giữa Bayern Munich và Hoffenheim.
Với tư cách là nhà đương kim vô địch của giải đấu.
Hùm xám xứ Bavaria đã có một khởi đầu rất thuận lợi.
Trước một Hoffenheim được đánh giá yếu hơn.
Bayern Munich như thường lệ vẫn là đội sớm kiểm soát thế trận.
Và các nhà đương kim vô địch Bundesliga.
Đã có bàn mở tỷ số ở phút 23.
Có được lợi thế dẫn trước.
Hùm Xám vẫn tạo ra sức ép nhất định lên khung thành của Hoffenheim.
Thế nhưng họ lại thiếu đi sự chính xác trong những pha phối hợp cuối cùng.
Không những thế.
Ngay trước khi hiệp một khép lại.
Hùm xám xứ Bavaria còn chịu tổn thất lớn.
Với chấn thương của tiền đạo trẻ Coman.
Sang hiệp 2.
Sự xáo trộn lực lượng khiến cho Bayern phải trả giá.
Tung cú dứt điểm chéo góc.
Gỡ hòa cho Hoffenheim.
Để đối thủ gỡ hòa.
Huấn luyện viên Niko Kovac đã quyết định tung Ribery.
Và Goretzka vào sân.
Tình hình vẫn không được cải thiện.
Khi Bayern Munich không thể xuyên phá được hàng phòng thủ của đội khách.
Dẫu vậy, bước ngoặt trận đấu xảy ra ở phút 80.
Khi Franck Ribery.
Bị ngã trong vùng cấm.
Mang về cho đội bóng áo đỏ quả phạt đền.
Trên chấm 11 mét.
Robert Lewandowski phải mất tới hai lần thực hiện.
Mới có thể mang về bàn thắng cho đội chủ nhà.
Chưa dừng lại ở đó.
Tới phút thi đấu chính thức cuối cùng.
Arjen Robben thoát xuống rất nhanh.
Trước khi dứt điểm quyết đoán.
hạ gục thủ thành của đối phương.
Ghi bàn thắng ấn định tỷ số 3-1.
Với chiến thắng này.
bn munich mở màn mùa giải bundesliga hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Với trọn vẹn 3 điểm.
Tân huấn luyện viên Niko Kovac.
Tiếp tục tạo ra những niềm tin.
Cho các cổ động viên của Hùm Xám.
Trước đó, ông đã dẫn dắt Bayern Munich.
Hủy diệt Frankfurt với tỷ số 5-0.
Trong trận tranh siêu cúp nước Đức.
Trong khi đó đêm qua.
Rạng sáng nay cũng diễn ra một số trận đấu sớm.
Của vòng 2 giải vô địch quốc gia Tây Ban Nha.
Nếu như Getafe có chiến thắng trước A3.
Thì Leganes đã chia điểm cùng với Real Sociedad.
Cùng để thua ở lượt trận vòng 1.
Vì vậy mà Getafe và Eibar.
Tỏ ra rất quyết tâm trong lần đụng độ.
Diễn ra vào rạng sáng ngày hôm nay.
Với lợi thế sân nhà.
Getafe là đội nhỉnh hơn về thời lượng kiểm soát bóng.
Mata kiến tạo thuận lợi.
Để Angel lập công.
Đưa đoàn quân huấn luyện viên Bordalas.
Vượt lên dẫn trước.
Sau bàn thua.
Eibar vùng lên mạnh mẽ.
Hòng tìm kiếm bàn gỡ.
Việc dâng đội hình lên quá cao.
Mà không mang lại hiệu quả.
Đã khiến họ phải trả giá.
Ở phút thi đấu chính thức cuối cùng của hiệp 2.
Molina kết thúc mọi hy vọng có điểm của đội khách.
Bằng bàn thắng ấn định tỷ số 2-0 cho Getafe.
Ở một diễn biến khác.
Đã tạo nên một trận cầu hấp dẫn.
Với 4 bàn thắng được ghi.
Màn đụng độ trên sân Municia.
Có thể được chia làm hai nửa riêng biệt.
Trong hiệp 1.
Đội khách Real Sociedad.
Chơi đầy hứng khởi.
Khi có liên tiếp hai bàn thắng.
Tuy nhiên, sau khi hiệp 2 bắt đầu.
Đội chủ nhà Leganes.
Đã lột xác hoàn toàn.
Ở các phút 54 và 88.
Tiền vệ Enzat.
Có liền hai bàn thắng.
Qua đó giúp đội nhà giành được một điểm đầy kịch tính.
Tại nước Pháp.
Một trận đấu sớm của vòng 3 Ligue 1.
Cũng đã diễn ra.
Sau trận thua ở vòng đấu trước.
Đã tìm lại niềm vui chiến thắng.
Sau trận thua bất ngờ trước Stade Reims.
Sư tử sông Rhône Lyon.
Đang rất cần một chiến thắng.
Để trở lại với cuộc đua top đầu.
Và bám đuổi nhà đương kim vô địch Paris Saint-Germain.
Với quyết tâm đó.
Cộng với ưu thế sân nhà.
Các cầu thủ Lyon đã nhanh chóng tràn lên tấn công.
Và dồn ép các vị khách Strasbourg.
Dù vậy, cũng phải đến cuối hiệp 1.
Đoàn quân huấn luyện viên Genesio.
Mới có thể tìm được bàn thắng để vượt lên dẫn trước.
Nhờ công của tiền đạo Terrier.
Hưng phấn sau tình huống dẫn trước.
Lyon tiếp tục nhân đôi cách biệt.
Sau một pha solo đi bóng qua cả thủ môn.
Và hậu vệ đối phương của Bertrand Traore.
Đây cũng là bàn thắng thứ hai.
Của tiền đạo người Burkina Faso.
Tại Ligue 1.
Những phút còn lại, sư tử sông Rhône.
Giảm nhịp độ trận đấu.
Và bảo toàn ưu thế tỷ số.
Kết quả chung cuộc, đoàn quân của huấn luyện viên Genesio.
Giành chiến thắng 2-0 trước Strasbourg.
Và có được 6 điểm sau 3 trận đấu.
Trên bảng xếp hạng, Lyon tạm thời đứng.
Ở vị trí thứ tư khi bằng điểm.
Phần cuối bản tin sẽ là một thông tin.
Của môn thể thao tốc độ F1.
Ở chặng đua thử diễn ra vào chiều qua.
Tay đua Kimi Raikkonen đã là người có thành tích tốt nhất.
Kimi Raikkonen là người có thành tích tốt nhất.
Với thời gian hoàn thành.
Một vòng đua là 1 phút 43 giây 355.
Đứng thứ hai sau tay đua.
Người Phần Lan là Lewis Hamilton.
Với 0,168 giây nhiều hơn.
Xếp thứ ba là Valtteri Bottas.
Đồng đội của Hamilton.
Ở đội đua Mercedes.
Các vị trí tiếp theo thuộc về Max Verstappen.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Bản tin thể thao tối nay của chúng tôi.